Tin quốc tế, ngày 9 tháng 12, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tuyên bố Bắc Kinh và các quốc gia thuộc Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC là những đối tác hợp tác tự nhiên.
Theo Tân Hoa Xã, nhà lãnh đạo Trung Quốc đưa ra nhận định trên trong bài phát biểu tại Hội nghị Thượng đỉnh Trung Quốc GCC khai mạc tại thủ đô Riyadh của Ả Rập Xê Út.
Đây là hội nghị thượng đỉnh đầu tiên trong số hai hội nghị thượng đỉnh Ả Rập được đánh giá là mang tính bước ngoặt.
Tại hội nghị, Chủ tịch Tập Cận Bình kêu gọi hai bên trở thành đối tác thúc đẩy đoàn kết, phát triển và an ninh.
Ông đề xuất 5 lĩnh vực hợp tác chính trong 3 đến 5 năm tới, bao gồm năng lượng, tài chính và đầu tư, đổi mới và công nghệ mới, cũng như hàng không vũ trụ, ngôn ngữ và văn hóa.
Trước đó, ngày 8 tháng 12, Chủ tịch Tập Cận Bình và Thái tử nước chủ nhà Mohammed bin Salman đã ký hiệp ước hợp tác chiến lược giữa hai nước.